Tính đến 6 giờ ngày 8 tháng 11, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Như vậy là tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.213 ca.
Trong tổng số 1.213 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 1.070 ca, số ca còn đang điều trị là 108 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.064 người.